Cơ quan giám sát truyền thông Nga đang thực hiện các biện pháp trừng phạt nhằm vào gã khổng lồ công nghệ Google của Mỹ.
Bao gồm lệnh cấm quảng cáo trên các nền tảng của Google và các nguồn thông tin của Google.
Nguyên nhân là do tập đoàn này đã vi phạm luật pháp Nga.
Cơ quan giám sát truyền thông Nga cũng cáo buộc YouTube đã chặn các hãng truyền thông do nhà nước Nga tài trợ trên toàn cầu.
Sử dụng nền tảng chia sẻ video này.
Lệnh cấm sẽ có hiệu lực cho đến khi Google tuân thủ luật pháp Nga.
Hiện tại, Google chưa đưa ra bình luận gì về thông tin trên.
Hồi tháng trước, Nga cũng đã yêu cầu Google ngừng phát tán những thông tin mà Moscow cho là đe dọa công dân Nga trên YouTube.
Nga cũng chặn dịch vụ tổng hợp tin tức của Google vào tháng 3 khi cho rằng hãng công nghệ này cho phép người dùng.
Truy cập những thông tin giả mạo về chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga tại Ukraine.
Tổng thống Vladimir Putin ngày 4 tháng 3 đã ký ban hành luật áp dụng các án phạt tù lên đến 15 năm.
Đối với đối tượng đăng tải tin tức sai lệch về.
Quân đội Nga.